Thưa quý vị và các bạn, tối qua tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 đã chính thức khai mạc.
Tới dự buổi lễ có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, đồng chí Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Đông đảo người dân thành phố Buôn Ma Thuột, du khách và bạn bè quốc tế.
Với chủ đề Hội tụ tinh hoa, phát huy bản sắc, liên kết phát triển, lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 và Liên hoan văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên 2000.
Sẽ diễn ra trong vòng 4 ngày, từ ngày 10 tháng 3 năm 2017 đến ngày 13 tháng 3 năm 2017, với chuỗi hơn 20 sự kiện như hội chợ, triển lãm, lễ hội đường phố.
Đây sẽ là một dịp để quảng bá, phát huy.
Giá trị đặc sắc của thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột và các nét đẹp của văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những cố gắng của Đảng bộ nhân dân tỉnh Đắk Lắk trong xây dựng kinh tế.
Phát triển một ngành cà phê vững mạnh, góp phần tạo nên vị thế lớn của ngành cà phê Việt Nam hiện nay trên thế giới.
Đồng thời cũng khẳng định những nỗ lực của những người làm công tác bảo tồn, giữ gìn và phát triển bản sắc của không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên, di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị tỉnh Đắk Lắk nói riêng và khu vực Tây Nguyên nói chung cần đẩy mạnh việc hợp tác, xúc tiến thương mại.
Liên kết để phát triển, nâng cao hơn nữa giá trị và vị thế của cây cà phê để thương hiệu cà phê Tây Nguyên tiếp tục là một thương hiệu hàng đầu trong lòng người yêu cà phê và trên thị trường cà phê thế giới.
Góp phần nâng cao đời sống của người dân tại khu vực Tây Nguyên, đóng góp hiệu quả hơn nữa trong công cuộc xây dựng phát triển kinh tế xã hội tại các tỉnh Tây Nguyên nói riêng và cả nước nói chung.
Cũng vào tối qua, tại khu vực vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ, Hà Nội, chương trình giao lưu văn hóa Nhật Bản và triển lãm hoa anh đào tại Hà Nội năm 2017 do Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức đã chính thức khai mạc.
Đến dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam Fukada Hiroshi cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội cùng đông đảo người dân thủ đô.
Tại đây sẽ diễn ra các hoạt động giao lưu, trưng bày triển lãm cây và hoa anh đào khoảng 20 cây và 10.000 cành hoa anh đào, một số loài hoa đặc trưng của Việt Nam và Hà Nội, các tiết mục giao lưu văn hóa nghệ thuật truyền thống Nhật Bản Hà Nội và một số hoạt động phụ trợ như triển lãm ảnh, triển lãm võ thuật trà đạo.
Chương trình hoạt động giao lưu góp phần tuyên truyền, giới thiệu, quảng bá hình ảnh nét đẹp văn hóa, đất nước và con người Nhật Bản nhằm tăng cường hơn nữa sự hiểu biết, tin cậy và gắn kết giữa nhân dân hai nước, đồng thời là dịp trao đổi kinh nghiệm và hợp tác trong lĩnh vực văn hóa, du lịch, kinh tế giữa thủ đô Hà Nội và Nhật Bản.
Chương trình sẽ kết thúc vào ngày 12 tháng 3 năm 2020.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh vừa bắt khẩn cấp 4 đối tượng chuyên cướp tài sản, thu nhiều tang vật chúng đã cướp của các nạn nhân.
Bước đầu xác định nhóm này đã gây ra 3 vụ cướp giật và tất cả đối tượng chúng đều nhắm tới là phụ nữ.
Nhóm đối tượng là Nguyễn Văn Kiên trú tại huyện Hải Hà và Trần Đình Bảo trú tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Trong ngày 7 tháng 3 vừa qua, các đối tượng đã gây ra hai vụ cướp giật tài sản nhằm vào phụ nữ tham gia giao thông tại thành phố Móng Cái.
Kiên và Bảo bị cơ quan công an bắt sau một ngày gây án.
Còn trước đó vào ngày 6 tháng 3, qua rà soát xác minh đối tượng nghi vấn có biểu hiện phạm tội cướp giật tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Móng Cái cũng đã vận động đối tượng Lê Văn Hào, trú tại phường Hải Hòa và Nguyễn Văn Công.
Trú tại xã Quảng Nghĩa, thành phố Móng Cái ra đầu thú và khai nhận về hành vi cướp giật tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất của ông Nguyễn Văn Bé Tám.
Ngụ ấp Đông Hòa, xã Tam Bình, huyện Cai Lậy vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt xóa.
Tụ điểm này do hai đối tượng Nguyễn Triệu Phú và Trương Văn Đức đứng ra tổ chức.
Lực lượng công an đã bắt giữ 26 đối tượng, thu giữ 11 con gà, một cặp cựa sắt, một cân đồng hồ.
Ba xe mô tô, 31 điện thoại di động và gần 110 triệu đồng cùng một số vật dụng dùng để đánh bạc.
Các đối tượng cùng tang vật được bàn giao cho công an huyện Cai Lậy tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Thời gian qua, công an tỉnh Hậu Giang liên tục triệt phá nhiều tụ điểm cờ bạc.
Thế nhưng từ sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu đến nay tại các vùng nông thôn.
Tệ nạn này vẫn tồn tại và có dấu hiệu gia tăng.
Điều đáng chú ý là các tụ điểm này có số lượng lớn người tham gia, hình thức tổ chức đánh bạc rất tinh vi.
Gây khó khăn cho lực lượng công an triệt xóa, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau nhiều ngày theo dõi, gần 1 giờ sáng ngày 2 tháng 3, Công an thành phố Vị Thanh bất ngờ kiểm tra một cửa hàng vật tư nông nghiệp.
Tại ấp Thạnh Phú, xã Hòa Lựu, thành phố Vị Thanh, bắt quả tang 8 con bạc đang đánh bài binh sập sám ăn tiền.
Tang vật thu giữ tại chiếu bạc gần 17 triệu đồng cùng hàng chục bộ bài.
Kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an còn tạm giữ hơn 42 triệu đồng tiền mặt.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự tất cả các con bạc, đồng thời cũng củng cố hồ sơ.
Xử lý chủ nhà là Đặng Phi Hổ vì đã nhiều lần cho các con bạc vào nhà đánh bài để thu tiền sâu.
Trước đó vào giữa tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang bất ngờ đột kích.
Nhà số 13 đường Hai Bà Trưng, thị xã Long Mỹ do Huỳnh Thị Đào, 56 tuổi làm chủ lúc nửa đêm.
Bắt quả tang gần 20 đối tượng, đa số là phụ nữ đang đánh bài ăn tiền trên gác xép.
Tăng vật tạm giữ tại chiếu bạc gồm 5 triệu đồng và một bộ bài tay đã qua sử dụng.
Khám xét khu vực xung quanh và trên người các đối tượng, cơ quan công an còn phát hiện tạm giữ.
Hàng chục bộ bài đã qua sử dụng và hơn 41 triệu đồng tiền mặt.
Liên quan đến vụ việc này, đến nay cơ quan công an đã khởi tố 8 con bạc về tội đánh bạc.
Riêng chủ nhà Huỳnh Thị Đào bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Theo thống kê của Công an tỉnh Hậu Giang, trong tháng 2, Công an tỉnh đã bắt 74 vụ tệ nạn xã hội.
Chủ yếu là đánh bài, đá gà, lô đề với gần 400 đối tượng. Thì thường có cái câu là tháng Giêng là tháng ăn chơi. Do vậy mà những ngày sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu thì một bộ phận người dân cũng chưa có miệt mài vào công việc.
Mà còn có tập tụ chơi bời bằng các hình thức, trong đó thì có cờ bạc.
Ban đầu thì chỉ chơi cái hình thức nhỏ lẻ, ăn thua nhỏ, nhưng mà quá trình thua.
Thì cái máu cờ bạc, máu sát phạt nó nổi lên.
Từ đó mà họ sẽ tập trung chơi với hình thức lớn, thậm chí có những nơi là chơi rất lớn.
Qua các vụ án trên cho thấy, vui chơi bằng hình thức cờ bạc như những gì đang diễn ra.
Ở các vùng nông thôn là điều đáng lo ngại nếu không có sự phối hợp kịp thời.
Của các ban ngành đoàn thể ở cơ sở.
Nhất là người dân cùng lực lượng công an trong việc ngăn ngừa, xử lý tệ nạn này.
Thì tình hình an ninh trật tự khó đảm bảo.
Thông tin tiếp theo đến từ Bình Dương, một vụ cháy lớn đã xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại một khu chứa phế liệu trên địa bàn phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một.
Kho chứa phế liệu này chủ yếu là vỏ ô tô cũ có tổng diện tích khoảng 600 m.
Do ông Võ Minh Hòa làm chủ.
Do chứa toàn chất liệu dễ cháy như vỏ xe ô tô, bột cưa, cho chấu.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm và thiêu rụi toàn bộ kho phế liệu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Thủ Dầu Một.
Đã nhanh chóng điều 7 phương tiện cứu hỏa cùng gần 40 cán bộ chiến sĩ.
Đến xử lý vụ cháy, không để cháy lan sang các hộ dân xung quanh.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ thì đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trung bình mỗi năm trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Sử dụng từ 150 đến 200 tấn thuốc bảo vệ thực vật.
Kèm theo đó là hàng tấn rác thải được xả thải ra môi trường.
Là loại rác thải nguy hiểm độc hại nhưng hầu hết đều được vứt bừa bãi trên đồng ruộng, mương máng.
Có những nơi được gom lẫn với rác thải sinh hoạt và được đốt thủ công.
Chính điều này đã đe dọa thường xuyên đến môi trường và sức khỏe người dân tại đây.
Cánh đồng thôn 5, xã Cẩm Phúc, huyện Cẩm Xuyên.
Các loại bao bì thuốc bảo vệ thực vật được vứt tràn lan trên bờ ruộng.
Dưới chân ruộng và dưới các bờ kênh.
Đây là sản phẩm còn sót lại sau khi người dân sử dụng thuốc trừ cỏ, trừ sâu để phòng các bệnh cho lúa.
Nếu mà nát to rồi là họ vẫn lấy nước đó rồi họ vẫn để bao đó chứ họ không nhặt về. Được biết, sau khi sử dụng, lượng thuốc bảo vệ thực vật còn sót lại chiếm khoảng 2% thể tích bao bì.
Đây phần lớn là loại chất thải độc hại, khó phân hủy, gây ô nhiễm môi trường rất cao.
Một số nơi, nông dân đã xây dựng các bể thu gom tập trung.
Nhưng phần lớn vẫn bị vứt bừa bãi trên đồng và trôi theo các dòng sông con nước.
Khu vực gần với cánh đồng thì tôi thấy là về các cái bao bì bảo vệ của thuốc bảo vệ thực vật thì khi họ làm ở đồng thì họ thường là vứt bừa bãi, là không được thu gom xử lý, nên là làm ảnh hưởng đến vệ sinh môi trường xung quanh, làm ảnh hưởng đến các cái nguồn nước.
Theo thống kê, mỗi năm Hà Tĩnh sử dụng 150 đến 200 tấn thuốc bảo vệ thực vật các loại.
Trong đó nhiều nhất vẫn là thuốc trừ cỏ với khoảng hơn 100 tấn.
Từ tháng 8 năm 2016, UBND tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành kế hoạch hướng dẫn thu gom, vận chuyển.
Và xử lý bao gói thuốc bảo vệ thực vật.
Khi sử dụng, nhưng điều quan trọng ngay ở khâu đầu tiên đó là việc thu gom thì đến nay vẫn chưa được thực hiện. Cái việc mà thu gom bây giờ thì phải triển khai các cái giải pháp đồng bộ. Cái thứ nhất đó là phải có các cái bể chuyên dụng về thu gom thuốc bao gói sau sử dụng tại các cái vùng sản xuất, đặc biệt là vùng sản xuất rau rồi là cây ăn quả, chè, là phải tăng cường công tác tuyên truyền, vận động bà con nhân dân.
Thực hiện cái việc thu gom bao gói thuốc bảo vệ thực vật sau sử dụng để đúng nơi, đúng chỗ và hạn chế cái việc là vứt ở trên đồng ruộng.
Hiện nay, các loại cây trồng ở Hà Tĩnh đang bước vào thời kỳ sinh trưởng, phát triển mạnh.
Đây cũng là thời điểm phát sinh các loại sâu bệnh trên cây trồng và là thời kỳ sử dụng nhiều thuốc bảo vệ thực vật nhất.
Vì vậy, để hạn chế ô nhiễm môi trường và mất mỹ quan đồng ruộng.
Thì việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức, hành động của nông dân trong việc thu gom rác thải.
Thuốc bảo vệ thực vật tập kết đúng nơi, xử lý đúng theo quy định là hết sức cần thiết.
Thưa quý vị và các bạn, vào thời điểm này thì những người chăn nuôi đang gặp rất nhiều khó khăn về giá xuất chuồng gia cầm.
Nguyên nhân là do tình hình dịch cúm gia cầm đang diễn biến phức tạp, điều đó khiến cho thương lái giảm thu mua.
Vì vậy giá các loại gia cầm đã bị giảm đáng kể.
Tiếp tục nuôi để trông chờ những tín hiệu mới thì sẽ bị lỗ vì chi phí quá cao.
Mà bán đi nhưng với giá rẻ như hiện nay thì còn lỗ hơn.
Nhiều hộ dân không còn mặn mà với việc chăn nuôi gia cầm và đang lên kế hoạch giảm số lượng đàn.
Gần 4.000 con gà thương phẩm của gia đình chị Bùi Thùy Linh ở Ba Vì, Hà Nội.
Mặc dù đã đến lúc xuất chuồng, nhưng với giá ở mức từ 45.000 đồng đến 50.000 đồng một kg hiện nay.
Người chăn nuôi như chị Linh đang chịu lỗ từ 10.000 đồng đến 25.000 đồng một kg.
Chính vì vậy, chị đành phải duy trì nuôi tiếp.
Trong khi đó tốn thêm bao chi phí thức ăn, nhân công, mà giá cũng như trọng lượng gà không tăng được là bao.
Và đây, trên 1.000 con gà nhà anh Trung ở Bắc Ninh cũng bế tắc đầu ra.
Theo như tính toán, nếu bán ngay lúc này, anh Trung bị lỗ hơn 100 triệu đồng.
Gà rớt giá đang là câu chuyện khiến người nông dân lo lắng. Gà trên thị trường hiện nay.
Chúng tôi là rất là khó khăn.
Về con giống thì thực ra thì mua lúc mua là cao.
Đến lúc bán lúc này thì từ những cái dịch bệnh và những cái tác động của xã hội bên ngoài nó đưa vào là sẽ bị tụt giá.
Còn như thế này thì có thể chúng tôi cũng không thể khắc phục được đàn gà tiếp tế theo và có thể là treo chuồng.
Như mọi vì giá cám lại là cao.
Cái nguồn thực phẩm của nước ngoài nhập vào thì lại rẻ.
Bà con tiêu dùng thì người ta cũng chưa có cái thông thái để người ta tìm và người ta tiêu dùng được.
Theo các chuyên gia nông nghiệp.
Lo ngại dịch cúm gia cầm nên người tiêu dùng ngại sử dụng thịt gia cầm.
Trong khi đó, số lượng gà tại các trang trại chăn nuôi đến khi xuất bán khá lớn khiến cung vượt quá cầu.
Trong khi đó, việc vận chuyển gia cầm đi tiêu thụ đang gặp khó khăn.
Lượng tiêu thụ giảm mạnh, một số tỉnh lo ngại dịch bệnh cúm lây lan đã hạn chế nhập gia cầm sống.
Giá giảm sâu đã đành, nhưng thương lái cũng không mặn mà mà nhập hàng.
Nên gà đến thời kỳ xuất chuồng nhưng khó bán.
Ngoài ra, giá gia cầm nhập khẩu ở mức thấp nên giá thị trường trong nước cũng bị biến động.
Tất cả điều đó góp phần kéo giá gia cầm tuột dốc.
Để ngăn chặn nhập lậu.
Ngăn chặn nhập lậu. Gia cầm.
Sản phẩm gia cầm từ bên Trung Quốc vào Việt Nam.
Và cái việc này thì xin thông báo là cái việc này là việc.
Các đồng chí lãnh đạo của các tỉnh biên giới cũng như.
Thì cái việc này là việc là cả hệ thống chính trị.
Hệ thống chính trị vào cuộc. Nhà nước.
Và đặc biệt vai trò.
nhưng mà đặc biệt vai trò của ban chỉ đạo ba trăm tám mươi chín
của trung ương và địa phương
Các đồng chí biết là vấn đề rõ.
Chúng ta cả các tỉnh biên giới và kể cả các tỉnh tiêu thụ.
Là chúng ta tăng cường cái này vào.
Vì nếu không có cái gia cầm và sản phẩm gia cầm nhập lậu thì.
Cái nguy cơ nhiễm cúm Ah7N9 vào Việt Nam.
Nó sẽ giảm.
Cái giải pháp thì mình nghĩ là cũng phải làm lớn lên.
Trước hết là bằng cách là.
Họ phải tập trung lại.
Nên là hiện nay thì chính phủ cũng đang muốn sửa đổi.
Hợp tác xã.
Làm gì để các cái nông dân sản xuất nhỏ.
Các hộ sản xuất nhỏ.
Chăn nuôi có thể liên kết được với nhau.
hiểu liên kết được với nhau thì cũng thế thôi
Vì là thì mọi thứ sẽ ổn.
Trong câu chuyện khó khăn về đầu ra với người chăn nuôi.
Thì các giải pháp trên nếu được đẩy mạnh và quyết liệt.
Những nông dân như chị Linh, anh Trung.
Hay nhiều nông dân trên cả nước sẽ phần nào.
Với bớt nhọc nhằn đang hiện hữu.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua.
Một số tin tức nổi bật đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, người tham gia bảo hiểm y tế khi đến khám chữa bệnh.
Chỉ cần cung cấp số thẻ bảo hiểm y tế hoặc số định danh cá nhân, chứng minh nhân dân.
Đây là nội dung đáng chú ý tại dự thảo thông tư quy định thi hành một số điều.
Của Luật Bảo hiểm xã hội và Luật Bảo hiểm y tế thuộc lĩnh vực y tế.
Nếu được ban hành, dự kiến sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Thông tin được đăng tải trên báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự thảo thông tư trên với nhiều quy định mới được sửa đổi bổ sung sẽ lợi.
Và tạo thuận tiện cho nhiều người tham gia bảo hiểm y tế khi khám chữa bệnh.
Dự thảo thông tư nêu rõ người tham gia bảo hiểm y tế khi đến khám chữa bệnh.
Phải cung cấp số bảo hiểm y tế hoặc xuất trình thẻ bảo hiểm y tế có ảnh.
Trường hợp thẻ bảo hiểm y tế chưa có ảnh thì phải cung cấp số định danh cá nhân.
Hoặc xuất trình một trong các loại giấy tờ sau: thẻ căn cước, chứng minh nhân dân.
Hộ chiếu, thẻ học sinh sinh viên, học viên đối với học sinh sinh viên.
Chưa đủ tuổi làm chứng minh nhân dân.
Các giấy tờ có ảnh khác do cơ quan quản lý nhà nước hoặc cơ quan.
Nơi người đó đang công tác, làm việc cấp hoặc xác nhận.
Cũng theo dự thảo, trường hợp người bệnh được chuyển tiếp đến cơ sở khám chữa bệnh khác.
Thì chỉ cần giấy chuyển tuyến của cơ sở khám chữa bệnh nơi trực tiếp chuyển người bệnh đi.
Trường hợp người bệnh đến cơ sở khám chữa bệnh không phải là cơ sở khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế ban đầu và sau đó được chuyển tiếp đến cơ sở khám chữa bệnh khác.
Thì chỉ cần giấy chuyển tuyến của cơ sở khám chữa nơi trực tiếp chuyển người bệnh đi.
Báo Công an thành phố Đà Nẵng đăng tải một thông tin đáng chú ý.
Ngày 10 tháng 3, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết trong hai ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 3.
Có hiện tượng trang thông tin mạng của một số cảng hàng không tại Việt Nam bị tin tặc tấn công.
Đánh giá sơ bộ từ các chuyên gia mạng cho biết đối tượng tấn công để lại thông điệp cảnh báo.
Và cuộc tấn công chỉ ảnh hưởng đến trang thông tin mạng cung cấp thông tin đơn thuần của cảng hàng không.
Các hệ thống thông tin quan trọng liên quan tới hoạt động bay và vận hành của các cảng.
Vẫn vận hành bình thường, chưa phát hiện dấu hiệu bị ảnh hưởng.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã chỉ đạo các đơn vị chức năng, Cục An toàn thông tin.
Trung tâm ứng cứu máy tính khẩn cấp phối hợp chặt chẽ với Trung tâm Công nghệ Thông tin Bộ Giao thông Vận tải.
Đầu mối quản trị các trang thông tin mạng bị tấn công để xử lý, theo dõi, sớm ổn định tình hình.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin kết quả điều tra người tiêu dùng năm 2000.
Do Hội Doanh nghiệp hàng tiêu dùng Việt Nam chất lượng cao vừa công bố cho thấy.
Hàng Trung Quốc đội lốt hàng Việt Nam đang là vấn đề nhức nhối.
Điều này thì khiến không ít doanh nghiệp mất thị trường, thậm chí là phá sản.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, nếu như trước đây hàng Trung Quốc kém chất lượng.
Đội lốt hàng Việt Nam là hàng nhập lậu thì nay đã xuất hiện tình trạng doanh nghiệp kinh doanh thương mại Việt Nam.
Chủ động sang Trung Quốc đặt hàng rồi dán nhãn hàng Việt Nam đi đường tiểu ngạch.
Nhập lại vào nội địa để anh chênh lệch giá.
Điều đó ảnh hưởng không nhỏ đến tâm lý của người tiêu dùng.
Dẫn đến nhà sản xuất nhiều doanh nghiệp trong nước giảm sút.
Đáng lo ngại là đã xuất hiện tình trạng hàng Trung Quốc làm giả xuất xứ Việt Nam.
Để xuất khẩu vào thị trường mà Việt Nam được hưởng ưu đãi thuế.
Điều này không chỉ gây ảnh hưởng rất lớn đến môi trường kinh doanh trong nước.
Mà còn tác động không nhỏ tới sự tồn tại và phát triển của doanh nghiệp Việt Nam.
Về lâu dài, chính bản thân các doanh nghiệp phải có biện pháp tự bảo vệ mình.
Bằng cách đăng ký nhãn hiệu sản phẩm, quyền sở hữu trí tuệ.
Minh bạch các thông tin tiêu chuẩn, chất lượng sản phẩm, kênh phân phối.
Bên cạnh đó cũng cần đẩy mạnh việc phối hợp với các lực lượng chức năng.
Trong quá trình điều tra hành vi sản xuất tiêu thụ hàng giả nhãn hiệu Việt. Trong phần tiếp theo của chương trình, Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Thủ tướng Chính phủ việc điều chỉnh luồng tuyến giao thông tại thủ đô Hà Nội. Cần chú ý khi tham gia giao thông tại các tuyến.
Thông nông thôn thì sẽ bắt gặp khá nhiều tình huống bất ngờ. Một số tin tức giao thông đáng chú ý, Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Việc điều chỉnh quy hoạch luồng tuyến giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong đó kiến nghị tiếp tục rà soát để bố trí hợp lý các tuyến thuộc diện điều chuyển.
Về bến nước ngầm hay bến xe Giáp Bát, đảm bảo cạnh tranh công bằng.
Công khai và minh bạch.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng Chính phủ giao thành phố Hà Nội.
Và các địa phương khác chỉ đạo các cơ quan chức năng của thành phố tiếp tục rà soát.
Để bố trí hợp lý các tuyến thuộc diện điều chuyển về bến nước ngầm hay bến xe Giáp Bát.
Để đảm bảo cạnh tranh công bằng, công khai minh bạch đối với các tuyến.
Rà soát bố trí tăng lượng phương tiện xe buýt để kết nối giữa các bến xe.
Phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Mở chiến dịch cao điểm về thanh tra kiểm tra xử lý xe dù bến cóc trên địa bàn.
Thực hiện quy hoạch về số lượng phương tiện phù hợp với tình hình thực tế của địa phương mình.
Để tránh hiện tượng cung vượt quá cầu, đề xuất giải pháp quản lý hiệu quả.
Và phù hợp với tình hình tổ chức giao thông trên địa bàn.
Sau một thời gian chuẩn bị và lắp đặt, Trung tâm điều hành giao thông cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Với 70 camera các loại lắp dọc theo các tuyến.
Lắp dọc theo tuyến cao tốc.
Việc phát hiện các phương tiện vi phạm được kỳ vọng sẽ dễ dàng và chính xác.
Hệ thống camera được lắp đặt dọc tuyến với 16 camera giám sát.
Và 54 camera thăm dò phương tiện.
Giúp nhân viên giám sát nhận biết mật độ phương tiện đang lưu thông trên tuyến.
Nhanh chóng phát hiện các sự việc, sự cố giao thông xảy ra trên tuyến một cách chính xác.
Toàn bộ dữ liệu hình ảnh, video trên tuyến được truyền về trung tâm điều hành ITS.
Và được nhân viên trực theo dõi và xử.
Lý 24 trên 24 giờ để chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng.
Công an địa phương, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cứu hộ giao thông, cứu hộ y tế trong công tác xử lý vi phạm giao thông.
Cứu hộ cứu nạn trên đường cao tốc.
Thông tin về các vụ tai nạn giao thông sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vào trưa hôm qua mùng 10 tháng 3 trên tuyến sông Hậu, đoạn thuộc phường Bình Khánh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường thủy khiến anh Nguyễn Ngọc Thanh tử vong.
Theo thông tin ban đầu, anh Thanh điều khiển phương tiện thủy không biển kiểm soát.
Trọng tải khoảng 25 tấn.
Phương tiện đang vận chuyển cát trên khu vực trên.
Thì bất ngờ phương tiện bị chìm, anh Thanh bị nước nhấn chìm theo phương tiện.
Cũng trong ngày hôm qua, tại giao lộ Nguyễn Tất Thành, Cách mạng tháng 8.
Thuộc địa bàn phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm một người tử vong.
Nạn nhân là anh Phan Thanh Hải.
Hình ảnh camera an ninh tại hiện trường ghi lại cho thấy anh Hải không chấp hành.
Tín hiệu đèn giao thông nên đã để xảy ra va chạm với xe ô tô do tài xế Trần Văn Thọ điều khiển.
Còn tại Đà Nẵng, Công an quận Liên Chiểu đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Xảy ra vào tối ngày 9 tháng 3 trên đường Nguyễn Tất Thành khiến 5 người bị thương.
Thông tin ban đầu, một nhóm thanh niên chạy xe máy trên đường biển Nguyễn Tất Thành.
Với tốc độ cao, khi đến nút giao với đường Đặng Huy Chứ.
Nhóm này bất ngờ xảy ra va chạm tự đâm vào nhau, đồng thời đâm vào hai người phụ nữ.
Tại hiện trường có 8 chiếc xe máy gặp nạn, 5 người bị thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Trong đó có một phụ nữ đang mang thai.
Nếu quý vị thường xuyên lái xe ở những tuyến đường nội đô trong đô thị, trên những con đường.
Trơn tru và cảm thấy an tâm về kỹ năng lái xe của mình thì việc lái xe khi ra ngoại thành.
Trên những con đường nông thôn không mấy bằng phẳng.
Sẽ là một trải nghiệm thách thức mọi tài xế.
Bởi khi điều khiển phương tiện tại các tuyến đường thôn xã.
Chúng ta sẽ bắt gặp khá nhiều tình huống bất ngờ.
Và sau đây sẽ là những tình huống mà chúng tôi ghi nhận được.
Những hình ảnh không hiếm gặp tại các tuyến đường liên thôn liên xã.
Người tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Và nếu không chú ý thì tai nạn sẽ xảy ra bất cứ lúc nào.
Thì thoảng là những khúc cua mà đường nông thôn thì.
Không có biển bảng gì là cứ thế phóng ầm ầm ra.
Là rất hay dễ bị va chạm.
Tình huống trẻ con thì thường thường là đá bóng.
Nghịch cầu này người ta hay chạy quăng ra.
Tốt nhất là qua người dân mà cảm thấy đông đông.
Thì đi chậm chậm lại.
Thế là chú ý là ví dụ như là người già là trẻ em.
Và người ta đi lao động từ các cái đường nhánh.
Rẽ ra là người ta nào cày cuốc các thứ.
Nói chung là ở trong nông thôn này nó nhiều.
Nhiều trường hợp đó.
Không có thể là chạy được như ngoài nội thị rất là.
Nói chung là đi phải hạn chế tốc độ và phải đi chậm ạ.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông nông thôn.
Sử dụng rượu bia, địa hình phức tạp là những nguyên nhân.
Gián tiếp dẫn đến rất nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Với địa hình hẹp nhỏ cùng những góc cua khuất tầm nhìn.
Người điều khiển phương tiện rất dễ gây tai nạn giao thông.
Mình không để ý thì hay bị.
Ở trong nông thôn nó không biết gì về cái rượu chè là nó cứ phang thôi.
Mấy anh em say rượu.
Một hai chén là khoảng.
Không những vậy, những tình huống như thế này cũng không hiếm gặp.
Khi lưu thông trên các tuyến đường giao thông nông thôn.
Và đây chính là một trong những điều mà các lái xe cần chú ý nhất.
Do cái đặc trưng của giao thông miền núi.
Nó rất nhiều các cái người cũng như phương tiện.
Thậm chí là kẻ gia súc cũng có trên các cái đường giao thông nông thôn này.
Do vậy tôi cũng khuyến nghị là.
Mọi người khi tham gia giao thông trên các tuyến đường giao thông nông thôn này.
Điều đầu tiên là phải quan sát kỹ và luôn luôn làm chủ tốc độ.
Để làm sao mà bất cứ một cái sự cố nào xảy ra.
Mình kiểm soát được tốc độ mình thì tai nạn giao thông nó sẽ không xảy ra.
Những vi phạm giao thông nông thôn vốn đã rất phổ biến.
Người dân khi tham gia giao thông ở những khu vực nông thôn thì lại vô cùng tùy tiện.
Không có một quy định cụ thể nào cả.
Và đặc biệt là rất chủ quan.
Sự thiếu ý thức khi tham gia giao thông.
Đã lý giải cho lý do vì sao tai nạn giao thông ngày một gia tăng.
Và có chiều hướng diễn biến ngày một phức tạp.
3.600 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc kiểm tra xử lý trong ngày 10 tháng 3 năm 2024.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.